Đêm qua ngày 31 tháng 10, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến Lào Cai, làm nền nhiệt tại các địa phương đồng loạt giảm sâu.
Các vùng núi cao chuyển rét đậm rét hại, đặc biệt là tại khu du lịch quốc gia Sapa, nhiệt độ giảm xuống mức rét hại chỉ còn 9 độ C.
Theo Đài khí tượng Thủy văn Lào Cai, lúc 7 giờ sáng nay, các trạm khí tượng trong khu vực quan trắc được nhiệt độ thấp nhất đồng loạt giảm sâu.
Tại thành phố Lào Cai, nhiệt độ chuyển rét còn 16,6 độ C, huyện Bảo Yên thấp hơn 16 độ C, vùng núi Bắc Hà rét hại 10 độ C, đặc biệt tại khu du lịch quốc gia Sapa chỉ còn 9 độ C và trên đỉnh Phan Xipang đã xuất hiện băng giá.
Nhiệt độ ban đêm thấp nhưng ban ngày trời hửng nắng nên biên độ nhiệt cao đã gây ảnh hưởng đến sức khỏe của người dân.
Trước diễn biến của thời tiết, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai khuyến cáo và hướng dẫn người dân chủ động các biện pháp phòng chống rét cho người và vật nuôi, không chăn thả gia súc trong những ngày nhiệt độ xuống thấp.
Du khách không tham gia các tour du lịch không bảo đảm an toàn, các tour leo núi có ngủ qua đêm phải trang bị lều bạt và các vật dụng đủ ấm.